Test của công ty Việt Á, vào chiều ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Phạm Vũ Phong, giám đốc công ty Nam Phong và Trương Thị Bảo Trân, nhân viên phòng vật tư bệnh viện Thủ Đức.
Về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại công ty Việt Á, Bệnh viện Thủ Đức và công ty Nam Phong.
Sau quá trình xác minh thu thập tài liệu, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm xác định từ tháng 2 đến tháng 9 năm 2021.
Bệnh viện Thủ Đức đã mua kit test do công ty Việt Á sản xuất thông qua công ty Nam Phong với tổng số tiền là gần 34 tỷ đồng.
Lê Vũ Phong đã chi cho Trương Thị Bảo Trân hơn 990 triệu đồng.
Để hợp thức hóa cho hồ sơ chỉ định thầu, Bệnh viện Thủ Đức yêu cầu và hướng dẫn công ty Nam Phong làm 3 bảng báo giá do các công ty của người quen.
Phong đứng tên, sau đó hợp thức hóa thủ tục chỉ định thầu cho công ty Nam Phong, đồng thời nâng đơn giá bán kit test do công ty Việt Á sản xuất.
Để hưởng hoa hồng từ 30 đến 40% trên giá trị hợp đồng, tương đương số tiền gần 11 tỷ đồng.
Từ một tài khoản, Phan Văn Tấn Lộc đã chia nhỏ thành nhiều cấp rồi cùng với các đối tượng khác thực hiện hành vi đánh bạc qua mạng.
với số tiền giao dịch lên đến hơn 500 tỷ đồng.
Công an Thừa Thiên Huế đã triệt xóa đường dây, bắt giữ các đối tượng có liên quan.
Vào ngày mười tháng 1, lực lượng công an đồng loạt kiểm tra tại nhà của 6 đối tượng trong đường dây, thu giữ toàn bộ tài liệu có liên quan đến tài khoản đánh bạc.
Với tổng điểm cược tương đương hơn 515 tỷ đồng.
Theo điều tra ban đầu, tài khoản cấp super do Lộc quản lý phân chia cấp lại cho nhiều đối tượng, sau đó tiếp tục được chia nhỏ để thực hiện hành vi.
Tại nhà của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ nhiều điện thoại, máy tính bảng, máy tính xách tay.
Phong tỏa 13 tài khoản ngân hàng cùng nhiều tăng vật khác.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại địa bàn tỉnh Hà Tĩnh và một số tỉnh thành phố khác.
Vào tháng 4 năm 2021, thông qua các hội nhóm mua bán xe ô tô cũ trên mạng xã hội, Hoàng Nhật Linh chú tỉnh Thừa Thiên Huế đã kết bạn với anh Nguyễn Duy Hân.
Và anh Nguyễn Duy Trình làm nghề sửa chữa ô tô tại thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh.
Linh sau đó đã gửi hình ảnh các xe ô tô trào bán cho anh Hân và anh Trình.
Sau nhiều lần mua bán thành công, do tin tưởng nên anh Trình và Hân không trực tiếp xem xe nữa mà chỉ căn cứ vào hình ảnh thông tin do Linh cung cấp để mua bán.
Tuy nhiên, để có tiền đánh bạc và trả nợ, Nguyễn Duy Linh đã lừa bán 12 xe ô tô cũ các loại, chiếm đoạt hơn 2,7 tỷ đồng của hai nạn nhân.
Căn cứ vào kết quả điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Hoàng Nhật Linh.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chỉ vì 500.000 tiền công mà chấp nhận vi phạm pháp luật, đó là hành vi của Nguyễn Hồng Lâm, chú tại tỉnh Long An.
Cụ thể, vào rạng sáng ngày hôm nay, trong lúc tuần tra trên quốc lộ 30, các chiến sĩ thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Đã phát hiện xe ô tô tải do Nguyễn Hồng Lâm trú tại huyện Tân Thạnh, tỉnh Long An điều khiển có dấu hiệu khả nghi cho nên đã tiến hành dừng kiểm tra.
Qua đó phát hiện trong thùng có chứa.
Gói thuốc lá ngoại nhập lậu mang nhiều nhãn hiệu.
Lâm khai nhận trở thuê số thuốc lá trên từ huyện Thanh Bình đến cầu Cao Lãnh với số tiền công là 500.000 đồng.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần điểm tin phát sóng lúc 20 giờ trên kênh An.
Và các bạn đã quan tâm theo dõi.